Sau Tết Đinh Dậu, hơn 1.000 bạn trẻ của thành phố Đà Nẵng lại tiếp bước cha anh lên đường nhập ngũ.
Trong tâm trạng đầy háo hức, mong chờ, những chàng trai ưu tú đang sẵn sàng cho ngày hội tòng quân.
Điểm tựa cho các thanh niên là các ban ngành, đoàn thể địa phương cũng tất bật tổ chức các công tác thăm hỏi, tặng quà, động viên gia đình.
Đặc biệt là các gia đình khó khăn đã nhận được sự quan tâm chú đáo kịp thời. Ra Tết, Lê Duy Phước ở thôn Thái Lai, xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng sẽ lên.